Nghị quyết số 28 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã đặt ra mục tiêu.
Đến năm 2021, lực lượng nông dân và lao động phi chính thức tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chiếm 1% lực lượng lao động.
Tuy nhiên đến nay, cả nước mới có khoảng 240.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tương đương khoảng 0,5 số lượng lao động.
Nhà nước đã thực hiện nhiều chính sách hỗ trợ người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thế nhưng, để đạt được mục tiêu đề ra, cần tăng tính hấp dẫn của loại hình bảo hiểm xã hội này với người dân.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện là một chính sách ưu việt, đầy tính nhân văn của Đảng và Nhà nước.
Dành cho người lao động ở khu vực phi chính thức.
Khi tham gia chính sách này, người lao động sẽ được hưởng chế độ lương hưu khi hết tuổi lao động.
Nhằm giảm bớt khó khăn, rủi ro khi về già.
Hiểu rõ được những lợi ích này, chị Võ Đặng Nga Phương ở thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện cho chị và chồng chị từ nhiều năm nay.
Tôi thích là sau này á, lớn tuổi hay là không đủ sức để lao động nữa.
Thì mình sẽ có một cái khoản để mình dưỡng già hay là về trăn trở về cuộc sống sau này.
Tôi cũng đi đến nhà người dân để vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Để tích lũy, tuổi trẻ thì tích lũy, còn sau này cho người già có rủi ro khó khăn gì.
Thì nó không có một khoản để.
Tuy nhiên đến nay, cả nước mới chỉ có 240.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
So với con số hơn 13,7 triệu người đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Thì đây quả là con số rất khiêm tốn.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, hiện có hơn 70% số người lao động trong toàn xã hội.
Chưa tham gia bảo hiểm xã hội, trong đó phần lớn là nông dân, lao động tại nông thôn và lao động phi chính thức.
Những người có mức thu nhập không cao.
Bên cạnh đó, so với chính sách bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Thì hiện tại, người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chỉ được hưởng hai chế độ là hưu trí và tử tuất.
Đây là những nguyên nhân chính khiến chính sách này không được người dân mặn mà.
Trên cái cơ sở là chính sách mình đưa ra chỉ giải quyết hưu trí và tử tuất.
Thì cái mức căn cứ để mà họ tham gia đó, bây giờ hiện giờ là lấy theo cái chuẩn nghèo nông thôn 700.
Đồng để mà đóng thì theo người dân ở địa phương đây thì họ vẫn là thấy còn cao.
Giải pháp quan trọng quyết định đầu tiên.
Là nhà nước phải hỗ trợ ở mức cao hơn trong giai đoạn đầu để có tính chất cú hích.
Thu hút cho người lao động người ta tham gia, người ta coi như đây là một cái chính sách được nhà nước bảo hộ.
Đầu tiên nhà nước có thể hỗ trợ 70%, sau giảm xuống 50%, rồi xuống dần 30%, 20% và sau đó người lao động đủ điều kiện thì người ta hoàn toàn có thể tự lập.
Tới đây, chính phủ sẽ theo dõi.
Đánh giá việc triển khai chính sách hỗ trợ của nhà nước đối với các đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Từ đó sẽ có những điều chỉnh phù hợp giúp tăng số lượng người dân tham gia bảo hiểm tự nguyện, góp phần bảo đảm an sinh xã hội.